Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1963.
Trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát, khoảng 20 h 45 phút ngày 23 tháng 5, Công an tỉnh Vĩnh Long mật phục bắt giữ Nguyễn Thị Lan.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều bịch ni lông chứa hơn 223 gam chất bột màu trắng.
Và gần 100 gam tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Bạch Thị Phương, 66 tuổi, trú tại tổ 3 phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn.
Phiên tòa được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thực hiện số hóa công khai.
Kiểm sát viên đã công bố tài liệu chứng cứ bằng hình ảnh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Kạn, vào hồi 13 h ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Tại khu vực tổ 16 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang Bạch Thị Phương vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 73 gram heroin.
Khám xét chỗ ở của Phương, cơ quan công an phát hiện và thu giữ thêm 0,74 gram heroin.
Bạch Thị Phương đã có hai tiền án đều với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chấp hành xong án phạt tù vào tháng 12 năm 2019.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bạch Thị Phương 16 năm tù.
Phạt bổ sung 15 triệu đồng để sung quỹ nhà nước.
Thủ tức vì bị tố cáo đến cơ quan công an về hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Võ Minh Hậu đã dùng dao chém nạn nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử Võ Minh Hậu.
Sinh năm 2002, trú tại xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Về tội giết người.
Do bị Hậu đánh gây thương tích nên anh Nguyễn Tấn Thành.
Chú cùng xã tố cáo sự việc này đến cơ quan công an.
Và Hậu bị xử phạt vi phạm hành chính 6,5 triệu đồng.
Thủ tức vì bị tố cáo, sáng ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Hậu mang theo ba côn khúc và dao tự chế đến xông vào nhà chém anh Thành.
Do được mọi người can ngăn, kịp thời đưa đi cấp cứu nên nạn nhân may mắn.
Chỉ bị thương tích 4%.
Ngay trong ngày gây án, Võ Minh Hậu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Minh Hậu 8 năm tù giam về tội giết người.
Liên quan đến vụ việc chị Lê Thị Ánh Tuyết trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Đăng lên mạng xã hội Facebook tố cáo chồng chị vô cớ bị nhân viên quán hải sản.
Ở đường Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, hành hung.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố Nha Trang đã triệu tập 4 nhân viên của quán này lên làm việc.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 13 h 45 phút ngày.
Hai tháng 5, vợ chồng chị Lê Thị Ánh Tuyết cùng con trai trú tại tỉnh Lâm Đồng.
Đi du lịch Nha Trang bằng xe máy.
Khi đến gần quán hải sản trên thì xe máy bị hỏng nên người chồng đi tìm chỗ sửa xe.
Lúc này một số nhân viên của quán ăn xông ra đường chặn xe và đánh, làm chồng chị Tuyết bị thương.
Tại cơ quan công an, bốn nhân viên của quán đã thừa nhận hành vi đánh người.
Lý do là vì trước đó có một nhóm thanh niên chạy xe máy nẹt bô gây ồn ào.
Tưởng chồng chị Tuyết cũng nằm trong nhóm đó nên đã có hành vi tấn công.
Thấy lợi nhuận cao và dễ làm, Nghĩa thu mua hàng trăm tài khoản ngân hàng từ người quen.
Sau đó cho một đối tượng ở Philippines thuê lại các tài khoản này và được trả công 100 đô la Mỹ một tài khoản một tháng.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Nghĩa.
Trú tại huyện Hòa An về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó khoảng tháng 5 năm 2022, Nghĩa được một người phụ nữ có tên là Sofia.
Tên tiếng Việt là Ngọc, hiện đang sinh sống và làm việc tại Philippines, nhờ mở một số tài khoản ngân hàng.
Và sẽ trả tiền công 100 usd một tài khoản một tháng.
Sau khi dùng căn cước công dân của mình mở ba tài khoản tại Techcombank, Vietcombank và MB Bank.
Nghĩa cung cấp thông tin cho Ngọc qua nhóm chat trên Telegram.
Được trả thù lao, Nghĩa tiếp tục hưởng lợi bằng cách dùng giấy tờ của người thân, bạn bè.
Mở thêm tài khoản tại ba ngân hàng trên.
Hoàng Văn Nghĩa khai thuê và được mua trên 50 tài khoản của những người thân quen ở Cao Bằng, Bắc Cạn.
Và sử dụng trên 100 tài khoản khác nhau.
Sau khi trừ chi phí, Nghĩa được Ngọc trả 60 đến 70 triệu đồng một tháng.
Khám xét đối với bị can, cơ quan điều tra tạm giữ 123 sim, 58 thẻ ATM, 16 điện thoại, hơn 123 triệu đồng.
Kết quả sao kê 9 tài khoản ngân hàng do Nghĩa thu thập, lực lượng công an xác định.
Từ tháng 11 năm 2022 đến tháng 4 năm hai nghìn hai mươi ba.
Tổng số tiền giao dịch qua các tài khoản này là trên 978 tỷ đồng.
Trong thời gian gần đây, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau phát hiện.
Tại địa bàn xuất hiện một số đối tượng tỉnh ngoài câu kết với người địa phương tổ chức thực hiện cho vay lãi nặng.
Với thủ tục đơn giản, chỉ cần căn cước công dân, giấy tờ tùy thân, nhóm đối tượng sẵn sàng cho vay.
Từ vài triệu đến vài chục triệu, thậm chí là trên cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng đằng sau sự dễ dàng ấy lại là những cạm bẫy.
Khi người vay bắt đầu ký tên nhận nợ.
Người thân bị lâm bệnh, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Khi phát hiện tờ rơi quảng cáo cho vay tiền chỉ cần căn cước công dân.
Người phụ nữ này đã điện thoại hỏi vay 5 triệu đồng.
Mỗi ngày phải đóng cho các đối tượng 250.000 đồng.
Và khi không đủ tiền đóng dù chỉ một ngày, chị liền bị bọn chúng hăm dọa.
Em là kinh tế á, chồng em bệnh nữa mà thêm mấy đứa nhỏ nữa, rồi em mới mượn. Em tính mượn nó có một lần mà tới ngày kẹt là em mượn lại không mà.
Tới em đuối quá là em còn thiếu chẳng là 5 triệu đó.
Rồi em hứa trả nó mà em nói em trả nó 1.100 đâu có chịu đâu.
Nó kêu phải là đóng là ngày 250, nếu không có tiền.
Rồi bà chế mới nói là để 2 tây tháng 5 đi, để cho tiền trả.
Tới ngày đó em không có.
Rồi nó mới lại nó là nó đưa cái điện thoại cho em nói chuyện với cái ông nào đó.
Ông đó mới hăm dọa.
Còn nạn nhân này.
Thì lại đứng ra hỏi vay 10 triệu đồng giúp bạn bè lúc khó khăn.
Thế nhưng ngày nào người bạn ấy không đóng đủ 500.000 đồng.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách gặp người này để chửi bới, hăm dọa. Bà hứa mà bà làm như con nít vậy. À, bà muốn đóng thì đóng, mà muốn không thì không, nó không phải tại ta đi làm ở xa, ta chưa có về có tiền.
chúng ta yên lặng không dám mở máy nữa
Xác định tính chất sự việc, công an thành phố Cà Mau đã bắt giữ hai nhóm gồm 6 đối tượng đang hoạt động cho vay.
Tại địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đến địa bàn tỉnh Cà Mau thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ tháng 2 năm 2023 cho đến nay và đã cho hơn 100 người vay với tổng số tiền hơn 756 triệu đồng.
Với lãi suất 365% một năm.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng sử dụng mạng xã hội đăng số điện thoại quảng cáo.
Hoạt động cho vay tiền, chỉ cần thế chấp giấy căn cước công dân và chúng trực tiếp đến nhà.
Để xác định nơi ở của người vay là có thể vay từ 5 đến 40 triệu đồng.
Khi cho vay phải đóng trước 2 ngày vay và thu phí một ngày tiền xăng xe.
Khi cần vay vốn thì người dân phải liên hệ đến các hệ thống ngân hàng thuộc cái hệ thống ngân hàng nhà nước.
Không nên vay của các đối tượng cho vay lãi nặng bên ngoài.
Thứ hai là tuyệt đối không nên và không sử.
Dụng không cài các app để vay tiền qua app.
Bởi vì đây là những thủ đoạn của các đối tượng cho vay lãi nặng với lãi suất rất cao.
Và nếu mà người dân không có đáp ứng được cái nhu cầu việc trả lãi thì sẽ bị các đối tượng là có nhiều cái thủ đoạn là quấy phá.
Cưỡng đoạt tài sản, gây mất an ninh trật tự và làm ảnh hưởng trực tiếp đến cái cuộc sống của người dân.
Hầu hết người vay tiền của các nhóm đối tượng cho vay lãi nặng là những tiểu thương tại các chợ.
Người buôn bán kinh doanh nhỏ lẻ, khi gặp khó khăn họ không có khả năng xoay sở.
Nên sự xuất hiện của các loại hình cho vay tín dụng kiểu này có thể giúp người dân bớt gặp khó trong giải quyết công việc.
Mang tính gấp rút, tức thời, nhưng đằng sau đó lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Chính vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy tín dụng mà các đối tượng xấu cố tình giăng ra.
Thưa quý vị, bốn bị can 16 đến 17 tuổi gồm Đặng Văn Nhật Hoàng, Tôn Hoàng Thái Quý, Phạm Bảo Hưng và Hồ Ngọc Trung.
Đều trú tại thành phố Đà Nẵng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn ghen tuông, chiều tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Hoàng nhắn tin hẹn với một người chưa rõ lai lịch tên Quốc Hưng để đánh nhau.
Hoàng rủ thêm Quý, Hưng, Trung và một số thiếu niên khác. Về phía Hưng có rủ thêm hai người bạn.
Rạng sáng ngày 20 tháng 8, cả nhóm gặp nhau, thấy nhóm đối thủ quá đông, nhóm Hưng bỏ chạy nhưng vẫn bị nhóm Hoàng đuổi theo đánh chém gây thương tích.
Kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Phạm Tấn Ngoạn, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Hướng nghiệp tỉnh Phú Yên.
Hai năm tù treo. Cùng về tội danh này, bị cáo Phạm Thị Mỹ Hòa, nguyên phụ trách kế toán bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Từ năm 2019 đến năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Ngoạn đã thông đồng với Hòa lập ký hợp thức hóa nhiều chứng từ không đúng quy định.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 890 triệu đồng. Do các bị cáo thành khẩn khai báo khắc phục toàn bộ số tài sản thiệt hại nên được tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt và tuyên cả hai đều.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại